Chiều ngày 19 tháng 6, tại phiên bế mạc, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp 9.
Quyết định chưa thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Lực lượng vũ trang và lương hưu từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, để khắc phục tác động tiêu cực của đại dịch covid mười chín.
Đến cân đối ngân sách nhà nước, việc chưa điều chỉnh mức lương cơ sở là cần thiết.
Thể hiện sự đồng lòng chia sẻ khó khăn với nhà nước.
Sau khi cân nhắc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho phép chưa thực hiện điều chỉnh.
Mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang và lương hưu.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, đồng thời giao chính phủ căn cứ tình hình thực tế.
Để chủ động báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thời điểm điều chỉnh mức lương cơ sở.